Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Quân ủy Trung ương đã tổ chức hội nghị quân chính toàn quân năm 2017, đánh giá kết quả lãnh đạo chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ quân sự quốc phòng năm 2017 và triển khai nhiệm vụ quân sự quốc phòng năm 2018.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị. Cùng tham dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Nguyễn Văn Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương, Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng dự còn có đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, các đồng chí Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Thủ trưởng Bộ Quốc phòng, Thủ trưởng Bộ Tổng tham mưu, Tổng cục Chính trị và thủ trưởng các cơ quan, đơn vị trực thuộc Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Năm 2017, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và cấp ủy, chỉ huy các cấp chấp hành nghiêm sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý điều hành của nhà nước, có nhiều đổi mới trong lãnh đạo, chỉ đạo, bám sát nhiệm vụ chính trị trọng tâm, triển khai đồng bộ chặt chẽ, hoàn thành toàn diện nhiệm vụ quân sự quốc phòng và xây dựng Đảng bộ quân đội. Nhiều nhiệm vụ hoàn thành tốt, trong đó có nhiều nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc.